Nón phúc trùm phúc thì các cháu có.
Sự là con đã nghĩ tới khi con chưa biết công ty, con đã nghĩ tới.
Chuyện là đi tự vẫn. Thế và khi con mất thì con con cũng mất, thế cho nên cô không.

thậm chí phải đối phó với ông hàng xóm
Gia một cái vai phụ của một cái đám cưới như thế này. Đa số lại muốn đưa.
Nhà nhà mình đi. Tại vì đây là một cái việc là.

40% là bố mẹ cô dâu biết. Còn phần trăm còn lại thì là bố mẹ cô dâu biết và.

Đến động viên con gái mình để tổ chức một đám cưới và nói rằng là đây là bạn của bố, đây là bạn của mẹ sẽ đứng ra tổ chức cho.
chứ không phải là mình cứ đến các điểm

Trong quá trình làm việc như thế thì.
Thứ nhất là công ty sẽ nhận thấy rằng là chú rể đấy có tố chất.

Bản mà mình đưa ra. Hoặc là phải đôi lúc là phải từ chối uống.
Các chén rượu mà chén rượu đấy nó không hợp lý chẳng hạn thì mình phải từ chối. Hiện tại bây giờ thì cái dịch vụ mà tổ chức đám cưới mang tính chất.
Hình thức thì nó không còn ít người biết đến như ngày xưa. Vậy.
Lên chính chúng tôi sẽ phải đặt ra một.

Mình sẽ phải mua một loạt sim điện thoại chẳng hạn. Sắm 20 cái sim, 30 cái sim trang bị cho.

Thì bên mình sẽ phải họp ekip để thực hiện một cái đám cưới như thật tại cái hội trường.
Bên mình và hình dung ra là nhà gái sẽ hỏi cái gì, thậm chí phải đối phó với ông hàng xóm.

Anh có nghiên cứu cái hành lang pháp lý cho công việc này không?
Trước đây khi mở công ty.
Thì mình nghiên cứu rất là cẩn thận.
Và mình có.
Mời một công ty luật sư.
Để tư vấn về vấn đề luật pháp.
Cách đây 12 năm.
Và cho đến tận bây giờ.
Thì pháp luật Việt Nam.
Chưa quy định là.
Các đôi phải đăng ký kết hôn.
Rồi mới được tổ chức đám cưới.
Có nghĩa là đôi vợ chồng tạm gọi là hình thức này này.
Không cần phải có đăng ký kết hôn.
Ta chỉ làm một đám cưới trên thực tế thôi. Đúng.
Cái khó khăn một chút.
Đó là khi mà tổ chức đám cưới như thế.
Một số trường hợp là.
Bố mẹ không biết chuyện.
Mà cô dâu muốn giấu bố mẹ.
Thì thường thường bố mẹ muốn đòi là đăng ký kết hôn.
Trường hợp thứ hai là bố mẹ biết chuyện.
Thì lại có một ông bác ở trong họ.
Rất là khó tính rằng là.
Muốn hai đứa đăng ký kết hôn.
Xong mới cho tổ chức đám cưới.
Một số trường hợp như thế thì.
Bên mình thường nói với gia đình nhà gái.
Rằng là cô dâu.
Sẽ ra ủy ban.
Ra phường xin một cái giấy xác nhận tình trạng hôn nhân.
Để chuyển đến đơn vị nhà trai.
Để đăng ký kết hôn tại nhà trai.
Tại vì là theo phong tục của người Việt Nam.
Thuyền theo lái, gái theo chồng.
Và khi mà xin giấy xác nhận tình trạng hôn nhân.
Xong rồi để chuyển đến nhà trai.
Thì chú rể hoặc cô dâu.
Bởi vì hai người sẽ là người đồng hành rồi.
Sẽ nói rằng là.
Đang bận việc cơ quan.
Chưa thể đi đăng ký gấp được.
Hoặc là đang chuẩn bị no đám cưới.
Và xong tổ chức đám cưới rồi.
Thì đâu vào đấy rồi.
Thường thường là nhà gái người ta cũng.
Thường thường là quên đi.
Như vậy là về mặt pháp lý.
Dứt điểm là cái dịch vụ của anh dừng lại ở chỗ.
Là không làm giả cái dịch vụ.
Gọi là đăng ký kết hôn, đúng không? Không làm điều đó. Đúng.
Chúng ta dừng lại ở đó.
Có một số trường hợp là mình phải dừng.
Tại vì gia đình nhà gái.
Rất là cứng.
Nói rằng là tôi đồng ý.
Đăng ký ở nhà trai cũng được, tôi đi theo.
Thì tôi đi theo. Đấy. Thì lại.
Cái ranh giới giữa.
Cái tính gọi là quang minh chính đại.
Của công việc này.
Với một cái việc phi đạo đức.
Nó rất là mong manh.
Trước những phản biện như vậy thì anh nói gì?
Công ty của mình tồn tại và phát triển.
Trong suốt 12 năm qua.
Và nhân sự của bên mình là.
Các cán bộ công chức.
Mà người ta lại kết hợp với công ty.
Và công ty duy trì rất là lâu.
Lê Anh mà phải đặt mình vào cái hoàn cảnh.
Nếu như mà không có mình.
Thì người ta phải vào bệnh viện.
Người ta phải bỏ cái đứa trẻ đi.
Nhưng mà mình đã cầm tay họ.
Mình kéo họ ấy ra.
để cứu cái đứa trẻ đi
Đưa trẻ đấy.
Mà không phải cứu một người.
Mà cứu hàng bao nhiêu đứa trẻ.
Thì mới thực sự cảm thấy cuộc đời mình hạnh phúc.
Mình chọn đúng nghề.
Nhiều người nói rằng là.
Bố mẹ cô dâu nói rằng là.
Từ nay trở đi là cô hết ốm rồi.
Tức là trước khi tổ chức đám cưới.
Thì người ta rất là lo.
Người ta ốm lên ốm xuống.
Người ta truyền nước.
Sau khi tổ chức xong người ta cười.
Người ta rất là vui.
Người ta cảm thấy rằng rất là tuyệt vời.
Vì cái bài toán của họ ấy,
Trong mấy cái tháng vừa qua.
Được giải rồi. Đấy.
Thế sẽ có nhiều cô gái không có tiền. Đúng.
Họ không có tiền book dịch vụ.
Đặt dịch vụ bên anh.
Đúng rồi. Thì các anh có giang tay giúp đỡ không? Đúng.
Thì mình sẽ chia ra là hai trường hợp.
Trường hợp thứ nhất là rất ít tiền.
Tại vì người ta vừa ra trường xong.
Công việc thì lương 3 triệu 5.
Triệu, 7 triệu.
Mà người ta phải đối mặt với.
Cái tương lai của họ như thế.
Thậm chí họ không mua đồng nào.
Có những người thì phải bán đi.
Cái xe máy cuối cùng của mình.
Thì những cái trường hợp như thế thì.
Bên mình chỉ lấy một phần nhỏ.
Chi phí thậm chí âm rất nhiều.
Ví dụ như mình ngay tháng vừa rồi thôi.
Mình làm cho một cô dâu ở Bắc Kạn.
Hết 38 triệu.
Nhưng thực tế cô dâu chỉ thanh toán cho mình.
Có 12 triệu. Công ty chịu âm.
Tại vì khi mà mình làm thì mình mới biết rằng.
Cô dâu khó khăn như thế nào.
Cái phần đấy thì bên bên mình bù.
Bù ở đâu?
Bù ở một số các đám cưới.
Rất là hoành tráng, rất là to.
Có một số mình cứ gọi là người có tiền.
Đi. Người ta đứng đằng sau cô dâu.
Cô dâu đấy thì.
Chủ động làm bà mẹ đơn thân rồi.
Và khi người ta chủ động làm bà mẹ đơn thân.
Thì người ta sẽ chọn cho.
Cho con họ một người cha.
Khi mà mình làm một số đám cưới rất là lớn như thế.
Thường thường là các cô dâu không nói rằng.
Anh em tổ chức hết bao nhiêu tiền.
Mà người ta thường nói rằng là.
Anh cứ làm thật tốt cho em đi, bao nhiêu tiền thì em trả.
Thì mình có cái kinh phí ở đấy.
Thì mình lại bù đắp cho các cô dâu không có tiền.
Đến đây thì xin cảm ơn anh rất nhiều.
Đã đồng hành với chúng tôi ở chương trình này.
Và chúng tôi cũng chỉ chúc rằng là.
Công việc thì thuận lợi.
Nhưng mà làm đúng pháp luật.
Và đảm bảo là đúng người, đúng việc.
Đem lại cho mọi người một cái sự vui vẻ.